Nhiều dự án năng lượng vẫn chậm tiến độ vì vướng cơ chế chính sách.
Đó là nội dung được đưa ra tại hội thảo quốc tế đẩy mạnh phát triển và tiết kiệm năng lượng tới năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2050 do Hiệp hội Năng lượng Việt Nam tổ chức vào ngày hôm nay.
Các tập đoàn lớn của nhà nước như Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tập đoàn Dầu khí và Tập đoàn Than khoáng sản.
Được xem là những trụ cột và bảo đảm an ninh năng lượng.
Tuy nhiên, nhiều dự án của các tập đoàn này đang đứng trước thách thức khi triển khai.
Các dự án do vướng về cơ chế chính sách quy hoạch để đẩy mạnh phát triển nguồn năng lượng.
Bảo đảm tiến độ dự án tới năm 2030 cần tập trung giải quyết bài toán vốn.
Trong đó sớm có hướng dẫn thực hiện đầu tư dự án theo hình thức công tư.
Các quy định về chia sẻ rủi ro trong hợp đồng.
Gắn với đó là việc giải quyết các cơ chế chính sách đầu tư, xây dựng, quy hoạch, đất đai, đấu thầu.
Hiện còn trồng chéo, chưa thống nhất giữa các luật.
Đặc biệt là cần tập trung tháo gỡ khó khăn cho các dự án đang triển khai và bị chậm tiến độ.